các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chưa rõ biến thể mới có lẩn tránh hệ miễn dịch được tạo ra khi tiêm chủng hoặc là từ các lần nhiễm bệnh trước đó hay không. Còn tại Đan Mạch, giữa lúc Omicron lây lan mạnh mẽ, giới chức nước này đang cân nhắc áp đặt các hạn chế mới trong nỗ lực kiểm soát sự gia tăng của các ca nhiễm biến thể mới. Trong khi đó, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen dự đoán Omicron sẽ trở thành biến thể thống trị ở EU vào giữa tháng 1.
Trong đánh giá rủi ro mới nhất của mình, Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh châu Âu ECDC cảnh báo rằng.
Biến thể này rất có nguy cơ sẽ lây lan hơn nữa trong khu vực.
Nó có thể gây ra các trường hợp nhập viện và tử vong đáng kinh ngạc, vượt cả những dự báo đối với Delta.
Tại Mỹ, Giám đốc Viện Dị ứng và Bệnh truyền nhiễm Quốc gia.
Tiến sĩ Anthony Fauci nhận định, Omicron chắc chắn sẽ trở thành biến thể chiếm ưu thế trong nước và thời gian tăng gấp đôi.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ ước tính Omicron hiện chiếm 2,9% ca nhiễm trên toàn quốc so với 96,8% của Delta.
Các chuyên gia y tế khuyến cáo rằng khi Omicron lan rộng, các quốc gia sẽ tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Để giảm tỷ lệ virus lây lan trong không khí như giãn cách xã hội.
Và cải thiện hệ thống thông gió trong nhà.
Giám đốc WHO cho rằng các quốc gia phải ngăn chặn sự lây lan của Omicron bằng các biện pháp phòng dịch hiệu quả hiện nay.
Đó không phải là chỉ tiêm vaccine mà không đeo khẩu trang.
Đó không phải là chỉ tiêm vaccine mà không đeo khẩu trang.
Chỉ tiêm vaccine mà không giãn cách xã hội.
Hay là chỉ tiêm vaccine mà không rửa tay thường xuyên.
Hãy thực hiện tất cả các biện pháp này cùng một lúc thật tốt.
Cùng với tiêm chủng.
Anh đã bắt buộc người dân phải đeo khẩu trang ở hầu hết các không gian trong nhà.
Các quốc gia đang chật vật đối phó với Omicron.
Vẫn áp dụng một loạt các biện pháp hạn chế khác nhau.
Để ngăn chặn sự lây lan của các biến thể Omicron và Delta.
Ví dụ, Na Uy đã đưa ra lệnh cấm phục vụ rượu trong các nhà hàng và quán bar.
Áp đặt nhiều hạn chế hơn trong các trường học và đẩy nhanh chiến dịch tiêm chủng.
Giới chuyên gia nhận định rằng dường như cũng có một số quốc gia chấp nhận rằng.
Chúng ta sẽ phải học cách sống chung với biến thể mới.

Tại bang New South Wales của Australia.
Nơi 93,3% người dân từ 16 tuổi trở lên đã được tiêm chủng đầy đủ.
Các hạn chế được nới lỏng hơn trong tuần này.
Mặc dù đã ghi nhận các ca nhiễm Omicron.
Phát biểu trên đài phát thanh 4BC ngày 15 tháng 12.
Thủ tướng Scott Morrison nêu rõ.
Chúng ta sẽ sống chung với virus này.
Chúng ta sẽ không để nó kéo chúng ta lùi lại.
Trước đó, Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới.
WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus cho biết.
Quốc gia trên thế giới đã ghi nhận các ca nhiễm Omicron.
Và thực tế, biến thể này có thể đã xuất hiện ở hầu hết các quốc gia.
Ngay cả khi nó chưa được phát hiện.
Omicron đang lây lan với tốc độ mà chúng tôi chưa từng thấy.
Ở bất kỳ biến thể nào trước đây.
Chúng tôi lo ngại rằng mọi người đang xem nhẹ Omicron.
Chắc chắn chúng tôi đã đánh giá thấp mức độ nguy hiểm của loại virus này.
Và cho biết thêm rằng.
Ngay cả khi Omicron gây ra bệnh nhẹ hơn.
Số ca mắc có thể một lần nữa lấn át các hệ thống y tế.
Chưa được chuẩn bị sẵn sàng để đối phó với nó.
Nếu quý vị vẫn còn nhớ về ca tử vong đầu tiên vì Omicron ở Anh.
Thì mới đây, một người đàn ông tự nhận là họ hàng.
Đã có những tiết lộ bất ngờ về ca bệnh 70 tuổi tử vong này.
Theo đó, người bệnh ngoài 70 tuổi có sức khỏe tốt.
Nhưng đã mất chỉ sau một tuần nhập viện.
Trước đó bệnh nhân kiên quyết không tiêm vaccine COVID-19.
Em gái của John đã thông báo cho anh trai về sự ra đi của cha.
Vì Omicron trong một bệnh viện ở Northampton.
Cha dượng của tôi là một người sống ẩn dật.
Ông ấy hiếm khi ra khỏi nhà, chỉ đi đổ rác và ra nhận thư.
Thức ăn được giao tận nơi.
Ông ấy là một trong những người sạch sẽ nhất mà tôi từng biết.
Nhưng đây là điều quan trọng.
Ông ấy đã không tiêm vaccine COVID-19.
Em gái tôi có một chút tức giận vì bố không đi chủng ngừa.
Vào tháng 10, hai bố con đã tranh cãi nhau về chuyện này.
Ông ấy nghĩ vaccine là một âm mưu.
Nếu được tiêm phòng, ông ấy có thể vẫn còn sống.
Theo lời John, cha dượng của anh là người có sức khỏe tốt.
Ăn những thực phẩm lành mạnh.
Ông ấy không hút thuốc và đã 30 năm không uống rượu.
John nói thêm.
Những người từ chối tiêm chủng nên lo lắng với sự lây lan.
Của biến thể mới được phát hiện vào cuối tháng 11.
Vương quốc Anh đang phải đối mặt với số ca nhiễm COVID-19 tăng vọt.
Dự đoán Anh sẽ có khoảng 200.000 ca nhiễm biến thể mới Omicron trong thời gian tiếp theo.
Thưa quý vị, mới đây, trước sự lây lan của Omicron.
Những tưởng Anh dự đoán con số tử vong sẽ lên đến 75.000 ca.
Thì mới đây sự lây lan nhanh của biến thể Omicron khiến Anh buộc phải đẩy nhanh nỗ lực tiêm vaccine tăng cường.
Đồng thời, Anh cũng tiết lộ mức lây nhiễm Omicron 200.000 ca một ngày tại nước này.
Ca nhiễm Omicron mới một ngày.
Đây là thực tế tại Anh.
Giới chức Anh cảnh báo nước này đang đối mặt với làn sóng lây nhiễm với tốc độ nhanh chưa từng thấy trước đó.
Với sự xuất hiện của biến chủng Omicron.
Số ca nhiễm COVID-19 do biến thể Omicron gây ra ở Anh hiện tại vọt lên mức 200.000 ca một ngày.
Chiếm tỷ lệ áp đảo tổng số ca nhiễm được ghi nhận.
Đây là số liệu được Bộ trưởng Y tế Anh Sajid Javid đưa ra tại buổi điều trần trước Quốc hội Anh.
Ông Javid cho biết, bùng phát lây nhiễm Omicron là tác nhân chính khiến Thủ tướng Boris Johnson.
Đẩy nhanh kế hoạch tiêm mũi vaccine tăng cường cho tất cả người trưởng thành và hoàn tất tiêm chủng vào cuối năm nay.
Tính đến ngày 13 tháng 12, tổng số ca nhiễm Omicron được ghi nhận tại Anh dựa trên kết quả giải trình tự gen là 4.713 ca.
Trong đó có 1.576 ca mới được xác định trong ngày.
Tuy nhiên, cơ quan an ninh y tế Vương quốc Anh ước tính con số nhiễm mới tính theo ngày trên thực tế.
Còn cao hơn nhiều dựa trên mô hình nghiên cứu mà cơ quan này áp dụng.
Thông tin mà ông Javid chia sẻ là dựa trên dữ liệu của UKHSA.
Bộ trưởng Javid nhận định biến thể Omicron đang lây lan với tốc độ cực kỳ nguy hiểm.
Đòi hỏi chính quyền trung ương phải gấp rút điều phối phản ứng y tế khẩn cấp.
Ông cũng kiến nghị người dân Anh nên tiêm mũi vaccine tăng cường bởi những đối tượng đã hoàn thành tiêm chủng vẫn có nguy cơ mắc bệnh.
Theo ông, chỉ trong vài ngày nữa đây sẽ là biến thể áp đảo tại Anh.
Trên thực tế, ước đoán về lây nhiễm tại Anh khác với số ca lây nhiễm đã được xác định.
Bởi có những ca nhiễm không triệu chứng hoặc thể nhẹ và người nhiễm chưa bao giờ làm xét nghiệm.
Tuyên bố này được đưa ra giữa lúc Anh xác nhận ca tử vong đầu tiên do biến thể Omicron.
Bộ trưởng Javid cho biết, hiện tại Omicron chiếm khoảng hơn 20% số ca nhiễm mới ở Anh.
Nhưng chúng ta đã thấy tỷ lệ này ở thủ đô London là hơn 44.
Chúng tôi cho rằng Omicron có thể trở thành biến chủng trội ở London trong vòng 48 giờ nữa.
Nghĩa là lúc này, số ca nhiễm biến thể mới này có thể chiếm 40.
Số ca mắc mới ở London và hệ thống y tế có thể lâm vào tình trạng quá tải.
Trừ khi chính phủ có hành động ngăn chặn kịp thời.
Trước đó, trả lời phỏng vấn của Sky News về tình trạng lây lan COVID-19 như cháy rừng ở Anh.
Bộ trưởng Javid nói, nó đang lây lan với tốc độ kinh hoàng, tốc độ mà chúng ta chưa từng thấy trước đó.
Số ca lây nhiễm cứ tăng gấp đôi sau 2 đến 3 ngày.
Người đứng đầu ngành y tế Anh cũng cảnh báo còn quá sớm để khẳng định biến chủng mới gây triệu chứng nhẹ hơn so với Delta.
Điều đó có nghĩa là chúng ta phải đối mặt với thủy triều covid mười chín.
Và một lần nữa chúng ta phải triển khai chương trình tiêm chủng chạy đua với virus, ông Javid nói.
Chính phủ Anh đang tăng cường mức độ cảnh báo COVID-19 từ hôm ngày 12 tháng 12 và một lần nữa ra sức thúc đẩy chương trình tiêm chủng vaccine tăng cường.
Để đối phó với các làn sóng lây nhiễm mới.
Thủ tướng Boris Johnson cuối tuần qua đã đặt ra mục tiêu mới là tiêm chủng vaccine mũi tăng cường cho tất cả người trưởng thành.
Trước cuối tháng này, sớm hơn một tháng so với dự kiến ban đầu.
Tôi e rằng hai liều vaccine là chưa đủ để tạo ra lá chắn mà chúng ta cần, Thủ tướng Johnson nói.
Trích dẫn dữ liệu ban đầu cho thấy biến chủng Omicron có thể làm giảm mức độ bảo vệ do hai mũi vaccine tạo ra.
Nhưng mũi tăng cường có thể tạo ra mức bảo vệ đáng kể.
Ngoài thúc đẩy chương trình tiêm chủng, Anh cũng siết chặt các biện pháp phòng dịch.
Khuyến khích người lao động làm việc tại nhà bắt đầu từ ngày 13.
Anh cũng áp dụng lại quy định đeo khẩu trang bắt buộc tại các cửa hàng, phương tiện công cộng.
Và những người tham gia các sự kiện lớn phải có chứng nhận đã tiêm chủng hoặc kết quả xét nghiệm COVID-19 âm tính.
Theo Bộ trưởng Javid, sắp tới người dân Anh phải tiêm mũi vaccine COVID-19 thứ ba mới đủ điều kiện được cấp thẻ xanh COVID-19.
Để lui tới các địa điểm công cộng như nhà hàng, quán bar hay các sự kiện tập trung đông người.
Cơ quan Dịch vụ Y tế Anh NHS sẽ triển khai chương trình tiêm 18 triệu mũi vaccine tăng cường.
Riêng tại khu vực England trong vòng 3 tuần, nhằm đạt được mục tiêu mà Thủ tướng Johnson đề ra.
Nhưng giới lãnh đạo NHS tỏ ra hoài nghi về điều này, trong bối cảnh lực lượng y tế tại Anh bị quá tải.
Trước yêu cầu phải đạt tiến độ tiêm chủng là 756.000 mũi vaccine một ngày ở riêng vùng England.
Website đăng ký tiêm vaccine của chính phủ gặp phải sự cố quá tải tạm thời trong ngày 13 tháng 12.
Khi lượng người đăng ký tiêm mũi tăng cường tăng đột biến.
Người dân Anh cũng gặp khó khăn trong việc làm xét nghiệm nhanh khi nền tảng trực tuyến đặt lịch đã bị treo do lực lượng truy cập quá đông.
Cơ quan chức năng ưu tiên xử lý các lệnh đã đặt trước.
Anh là một trong những quốc gia đầu tiên trên thế giới nới lỏng hạn chế, mở cửa kinh tế xã hội.
Sau một thời gian bị ảnh hưởng bởi các lệnh phong tỏa ngăn dịch COVID-19 lây lan.
Hiện tại mỗi ngày, nước Anh ghi nhận khoảng hơn 50 ca nhiễm mới.
Anh cũng là nơi bùng phát làn sóng Omicron mạnh nhất bên ngoài châu Phi kể từ khi biến chủng này được phát hiện hồi tháng trước.
Giới chuyên gia dự báo việc tiêm chủng sẽ còn kéo dài cho đến khi đại dịch COVID-19 ảnh hưởng đến hầu hết người dân trên thế giới.
Vậy đại dịch Covid-19 sẽ như thế nào trong 6 tháng tới?
Đại dịch Covid-19 sẽ như thế nào trong 6 tháng tới?
Theo dự báo của các chuyên gia, gần như toàn bộ người dân trên thế giới sẽ bị nhiễm COVID-19.
Hoặc được tiêm vaccine cho đến khi đại dịch chấm dứt.
Một số người có thể sẽ bị nhiễm COVID-19 hơn một lần.
Và cuộc đua giữa những làn sóng lây nhiễm và chiến dịch tiêm chủng sẽ còn kéo dài.
Giám đốc Michael Osterholm của Trung tâm Nghiên cứu Bệnh truyền nhiễm và Chính sách.
Tại Đại học Minnesota của Mỹ, cố vấn của Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Nói với Bloomberg, những đợt lây nhiễm cứ tiếp tục xảy ra trên khắp thế giới.
Nó sẽ giảm xuống, có thể là giảm đột ngột.
Nhưng rồi cũng rất dễ có thêm đợt bùng phát nữa vào mùa thu và mùa đông năm nay.
Ông Osterholm ví COVID-19 như đám cháy rừng.
Và cho rằng nó sẽ không dừng lại cho đến khi lan đến những cây cuối cùng.
Những tháng sắp tới được dự báo sẽ còn khó khăn với những đợt bùng phát mới.
Khi các nền kinh tế mở cửa trở lại vì nguy cơ từ những nhóm người chưa được tiêm chủng.
Biến thể mới có khả năng kháng vaccine và từ những người đã tiêm nhưng vẫn bị nhiễm.
Nhà dịch tễ học Lund Simonsen tại Đại học Rockall, Đan Mạch.
Phân tích năm đại dịch cúm trong 130 năm qua để đưa ra dự báo về diễn biến của COVID-19.
Bà Samuelson cho biết các đại dịch cúm thường có khoảng 2 đến 4 làn sóng lây nhiễm.
Và kéo dài 2 ba năm, trong khi đại dịch dài nhất là 5 năm.
Covid-19 đang ở năm thứ hai.
Và giữa làn sóng thứ ba.
Tuy nhiên, đại dịch COVID-19 được cho là sẽ không giống với những đại dịch trước.
Vì virus SARS-CoV-2 là virus mới, có khả năng lây truyền mạnh hơn.
Và đã gây chết chóc hơn bất cứ đại dịch nào khác kể từ dịch cúm Tây Ban Nha năm 1998.
Với việc virus vẫn đang lây lan ngoài tầm kiểm soát tại nhiều nơi.
Một số ý kiến cho rằng biến thể mới có thể sẽ xuất hiện.
Đặc biệt là nguy cơ biến thể có khả năng kháng vaccine.
Bên cạnh đó cũng có ý kiến lo ngại một loại virus cúm mới sẽ nổi lên.
Trong lúc thế giới đang đối phó với Covid-19.
Hầu hết các chuyên gia đồng ý rằng đại dịch COVID-19 sẽ không dừng lại.
Đến khi 90 95 dân số toàn cầu đạt miễn dịch nhờ tiêm vaccine.
Hoặc đã bình phục sau khi mắc bệnh.
Theo phó giáo sư lịch sử y học Erica Chatter tại Đại học Oxford, Anh.
Do nguồn cung vaccine trên toàn cầu là không đồng đều.
Nên đại dịch sẽ kết thúc mỗi nơi mỗi khác, như những dịch bệnh từng xảy ra trước đây.
Các chính phủ sẽ phải quyết định mức độ mở cửa để sống chung với dịch.
đại dịch kết thúc sẽ để lại một nơi mỗi khác
Những tác động to lớn, kéo dài trong nhiều năm.
Cho đến khi đó, thế giới sẽ còn phải đối diện với nhiều tháng khó khăn sắp tới.
Khi các đợt bùng phát mới sẽ khiến trường học đóng cửa.
Người lao động phải cân nhắc rủi ro khi đi làm, bệnh viện bị quá tải.
Biến thể Omicron được Nam Phi báo cáo lần đầu tiên lên WHO hôm ngày 24.
Và được xếp vào nhóm biến thể đáng lo ngại chỉ 2 ngày sau đó.
Biến thể này có hàng chục đột biến, trong đó có những đột biến được cho.
Là có thể giúp virus dễ lây và né được hệ miễn dịch.
Hiện đã có trên 60 nước và vùng lãnh thổ ghi nhận người mắc Omicron.
Phần lớn là các trường hợp nhập cảnh.
Những tin tức mới nhất liên quan đến tình hình dịch trên thế giới.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.